Di sản thiên nhiên và văn hóa được coi là nguồn tài nguyên vô giá, tạo nên sức hút du lịch riêng cho mỗi quốc gia.
Để khai thác di sản phục vụ phát triển du lịch bền vững, đồng thời vẫn bảo tồn và phát huy được giá trị di sản cho thế hệ tương lai.
Là bài toán không hề đơn giản đối với nhiều nước, trong đó có Việt Nam.
Vừa qua, Sở Du lịch thành phố phối hợp với Hội Di sản Văn hóa Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học phát triển du lịch di sản văn hóa.
Tham dự có lãnh đạo các sở ban ngành, các nhà khoa học nghiên cứu về di sản văn hóa của thành phố.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh có 172 di tích lịch sử, văn hóa danh lam thắng cảnh được xếp hạng quốc gia.
Vì vậy, để khẳng định di sản văn hóa là một trong những nguồn lực phát triển kinh tế, xã hội của thành phố.
Đồng thời khắc phục kịp thời hạn chế trong công tác bảo tồn di tích với phát triển du lịch là rất cần thiết.
Với 38 tham luận khoa học, hội thảo đã tập trung phân tích, làm rõ những nguyên nhân chủ quan, khách quan dẫn đến những hạn chế trong công tác bảo tồn.
Tôn tạo, phát huy giá trị lịch sử, văn hóa trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh, gợi mở những nhóm giải pháp và giải pháp cụ thể.
Trong mối quan hệ giữa công tác bảo tồn các di tích lịch sử văn hóa với phát triển du lịch.
Kết quả từ hội thảo sẽ cung cấp những thông tin hữu ích cho các cơ quan chức năng của Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng kế hoạch.
Đề ra những giải pháp trình các cấp có thẩm quyền phê duyệt, thực hiện hiệu quả công việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa.